Thông tin áp thấp nhiệt đới khẩn cấp, vào sáng sớm ngày hôm nay, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới.
Cách bờ biển Phú Yên Bình Định khoảng 340 km và có khả năng mạnh lên thành bão.
Vào hồi 4 giờ sáng nay, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 13,1 độ Vĩ Bắc.
Độ kinh đông, cách bờ biển Phú Yên khoảng 330 km, cách bờ biển Bình Định khoảng 340 km.
Cách bờ biển Đà Nẵng khoảng 560 km. Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6.
Cấp 7, tức là từ 40 đến 60 km một giờ, giật cấp 9. Bán kính gió mạnh cấp 6, giật cấp 8 khoảng 100 km.
tính từ tâm áp thấp nhiệt đới. Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới có khả năng mạnh lên thành bão.
Nên ở vùng biển phía tây khu vực giữa Biển Đông có gió mạnh cấp 6, cấp 7, vùng gần tâm bão đi qua.
Cấp 8, giật cấp 10, sóng biển cao từ 2 đến 4 mét, biển động mạnh.
Và đêm nay trên đất liền các tỉnh từ Quảng Trị đến Bình Định có gió giật mạnh cấp 6 đến cấp 8.